Thanh thông qua AirPods ngay cả khi ở xa thiết bị. Một số người dùng cho biết họ đã gian lận trong các cuộc thi cử bằng cách này.
Tính năng nghe trực tiếp được giới thiệu trong bản cập nhật phần mềm vào tháng 9 năm qua.
Với mục đích hỗ trợ những người khiếm thính.
Người dùng cần bật tính năng nghe trực tiếp và hướng iPhone về phía người đang nói chuyện.
Máy sẽ sử dụng micro để thu lại âm thanh và lọc tiếng ồn, giúp bạn nghe rõ ràng hơn.